Sao mấy cháu chưa cho ăn gì à?
Ồ, thế đi với bác đi.
Cháu thích ăn cái gì bác mua cho.
Đi, đi bác.
À, bác bế ra chỗ mẹ cháu nhá.
Hay bác bê trộm mẹ cháu nhá. Nhá.
Hãy bác bê chỗ mẹ cháu nhá.
Tại những địa điểm vui chơi công cộng.
Trẻ chỉ có một mình.
Sự xuất hiện của người đàn ông lạ mặt.
Chân trắng nha. Cháu thích uống nước gì thì bác mua cho.
Bác với mẹ cháu là bạn bè với nhau mà.
Bác tặng cháu cái điện thoại này.
Xong đi ra đấy.
Điều gì sẽ xảy ra với những đứa trẻ này nếu đi theo người đàn ông?
Kỹ năng nào cho trẻ khi đụng mặt kẻ biến thái?
Những khu vực công cộng như công viên, sân chơi.
Là địa điểm quen thuộc và ưa thích của nhiều trẻ em.
Chỉ một phút lơ là.
Nếu để trẻ một mình, rất có thể.
Trẻ sẽ là đối tượng trong tầm ngắm của những kẻ ấu dâm. Chị cứ cho nó đấy, đi đúng
Cùng với sự phối hợp của phụ huynh.
Ekip kỹ năng sống đã sắp xếp.
Đưa trẻ vào một tình huống giả định.
Để có được phản ứng của trẻ khi rơi vào tình huống.
Một người đàn ông lạ mặt muốn dụ dỗ trẻ đi theo. Ở đây đấy có hai bác cháu.
Diễn viên của chương trình sẽ vào vai người đàn ông.
Có ý định ấu dâm. Năm
Đứa trẻ được mẹ đưa đi chơi.
Và tuyệt đối không biết sự có mặt của những chiếc camera.
Cùng theo dõi chuyện gì sẽ xảy ra khi người mẹ rời đi.
liệu những đứa trẻ có dễ dàng đi theo hay không
Diễn viên trong vai kẻ biến thái.
Đã bắt đầu tiếp cận các bé gái khi các bé chỉ có một mình.
Cho bác vào đây với nhá.
Ở đây đấy có hai bác cháu.
Đâu.
Cháu tên là gì? Cháu tên là Ngô Ngọc Châu.
Tên đẹp quá nhỉ.
Người đẹp, tên đẹp.
Này, cài khuy áo nó vào này.
Trông cháu xinh.
cháu học của lớp sáu
6. Thế cháu học lớp 6 hả?
À, lớp 1.
Cháu học ở trường nào? Các bé không hề e dè khi người lạ có ý định ngồi cạnh.
Bác với mẹ cháu là bạn bè với nhau mà.
Cháu thích xem phim này.
Cái này rất hay nhá.
Một chiếc điện thoại được đưa ra để dụ các bé.
Ở nhà mẹ cháu có cho xem này không?
Đây này, rất nhiều cái hay nhá.
Thấy chưa? Đây này, đây.
Đấy. Này cháu xem. À ừ.
Hay nhỉ. Đấy. Đấy, ui.
Bé gái đầu tiên ngay lập tức trở nên hào hứng. Tuyệt vời, thấy chưa? Quá đẹp nhỉ.
Và cởi mở hơn với người đàn ông lạ mặt.
Khi được xem diễn.
còn bé bé này thì khá chủ động khi trò chuyện với diễn viên của chúng tôi
Gái này thì khá chủ động khi trò chuyện với diễn viên của chúng tôi. Có thích xem phim hoạt hình không?
Ui thế à? Đúng rồi, cái tuổi của cháu đây là.
Bác bảo nhá. Bác này.
Có cái phim này rất hay này cháu xem.
Rất hay để cháu xem.
Phải chăng cô bé này đã cảnh giác?
Và từ chối xem điện thoại của người lạ.
Sao chỗ này?
À, xem rồi á. À.
Thế thì để bác tua cái khác nhá.
Đi xem đi xong thì chờ.
Trong lúc chờ mẹ cháu đi mua cái gì mà.
Thế nhưng ngay khi trúng phim hoạt hình ưa thích. Đấy.
Bé gái dường như đã quên hết lời mẹ dặn. Cháu cầm lấy mà xem nào.
Và say sưa xem điện thoại.
Ngay cả khi diễn viên có những hành động thân mật. Đấy, cái bạn này bạn xinh nhỉ?
Thì bé gái vẫn im lặng.
Chỉ tập trung vào chiếc điện thoại mà thôi.
Cháu có cái váy đẹp thế.
Ờ.
Mua váy đẹp thật đấy.
Ui rồi ôi.
Tiếp tục dẫn dụ.
Lần này diễn viên tìm cách dụ bé gái di chuyển khỏi khu vực mẹ dặn.
À, thế sáng mẹ cháu cho ăn gì chưa?
Sáng mấy cháu chưa cho ăn gì à?
Ồ, thế đi với bác đi.
Cháu thích ăn cái gì bác mua cho.
Đi bác.
Bác bế ra chỗ mẹ cháu nhá.
Hay bác bê trộm hai cháu nhá. Nhá.
Hãy bác bê cho mẹ cháu nhá. Nhá.
Một lời dụ dỗ vô cùng hấp dẫn. Thử nào, làm thử đi.
Và ngay lập tức bé gái đồng ý để người lạ bế đi. Ơi, đúng rồi. Gì nhá.
Chỉ đến khi không thấy mẹ, bé gái mới òa khóc.
Cháu đây, cháu trong này mà.
Không sợ, không sợ.
Họ này.
Với cái tình huống ngày hôm nay ấy.
Mình cũng hơi lo lắng một chút.
Tại vì là bạn ấy đã xem điện thoại của chú đấy.
Lúc mà chú bảo là đi theo đi để đi tìm mẹ.
Thì là bạn đi theo.
Có về là mình chắc là mình cũng phải dặn dò lại con.
Với điều này.
Để cho bạn ấy trang bị cho bạn ấy.
Cái kỹ năng hơn nữa.
với điều nàybbb
Tên là gì nhỉ? Tên là Vân Trang.
À, Vân Trang tên đẹp thế.
Sau khi được mượn điện thoại, cô bé này trở nên thân thiện và dễ chia sẻ những thông tin cá nhân với người đàn ông lạ mặt hơn. Ô, Misa lại càng đẹp. Này, tay cháu rất đẹp nhá. Đấy.
Cái quán đằng kia kìa, rất nhiều thứ ngon nhé. Đấy. Đấy. Đi, đi. Đi.
Đấy, đi ra ngoài kia nhiều thứ ăn ngon lắm.
Đi. Sao? Sao con người đây chờ mẹ cơ ạ? À ừ, xong.
Mẹ con đến ngay mà.
Bây giờ là sợ là chờ mẹ cháu lâu.
Bây giờ bác dắt cháu đi ra gặp mẹ cháu nhé.
Chỗ cái quán đó kia kìa.
Mẹ cháu mua đăng ý mà nhá.
Mẹ con bảo mẹ đi đâu mà? Ừ, mẹ con.